Đưa ngành du lịch tỉnh Quảng Bình ngày càng phát triển và trước mắt là phấn đấu đón 5,5 triệu lượt khách trong năm 2020.
Đây là mục tiêu vừa được đặt ra tại đại hội lần thứ ba, nhiệm kỳ 2019-2024 của Hiệp hội Du lịch tỉnh Quảng Bình.
Trong giai đoạn 2014-2019, du lịch Quảng Bình có tốc độ tăng trưởng bình quân đạt 16,1%, tổng thu từ khách du lịch tăng gần 17%.
Vượt qua sự cố môi trường biển năm 2016, các hội viên của Hiệp hội Du lịch Quảng Bình đã có sự đầu tư về vốn trong xây dựng cơ sở hạ tầng du lịch, chú trọng nâng cao chất lượng dịch vụ.
Năm 2019, Quảng Bình dự kiến đón 4,8 triệu lượt khách du lịch. Phong Nha Kẻ Bàng tiếp tục nằm trong danh sách các điểm đến đáng trải nghiệm nhất Việt Nam.
Do tạp chí du lịch uy tín hàng đầu thế giới Lonely Planet bình chọn.
Với những thành công đã đạt được trong những năm qua, Hiệp hội Du lịch tỉnh Quảng Bình cùng các hội viên doanh nghiệp tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động.
Phấn đấu đón 5,5 triệu lượt khách đến với Vương quốc hang động trong năm 2020, tiếp tục khẳng định vị thế của du lịch Quảng Bình trên bản đồ du lịch Việt Nam và khu vực.